Ngày 13 tháng 12, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân xác nhận có 5 công dân nước này bị thương trong vụ tấn công xảy ra tại một khách sạn ở thủ đô Kabul ở Afghanistan trước đó một ngày, khiến cho 21 người bị thương vong.
Và tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã nhận là thủ phạm của vụ tấn công.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nhấn mạnh Trung Quốc phản đối mọi hình thức khủng bố, đồng thời bày tỏ đau buồn trước những thiệt hại về người sau vụ tấn công.
Theo ông Uông Văn Bân, Đại sứ quán Trung Quốc tại Afghanistan đã đề nghị phía chính quyền Afghanistan nỗ lực cứu chữa những người bị thương, điều tra vụ việc, xét xử các phần tử khủng bố và triển khai nhiều biện pháp hơn nữa để đảm bảo an toàn cho công dân và các tổ chức của Trung Quốc ở Afghanistan.
Người phát ngôn cho biết Bắc Kinh đánh giá cao việc các lực lượng an ninh Afghanistan tích cực tham gia giải cứu công dân Trung Quốc.
Bên cạnh đó thì ông cũng nhắc lại khuyến cáo của Bộ Ngoại giao Trung Quốc đối với công dân và tổ chức nước này về việc nhanh chóng sơ tán khỏi Afghanistan.